Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa chính thức cho phép nhập khẩu lợn sống từ các nước vào Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên nước ta cho phép nhập khẩu chính ngạch lợn sống.
Nguyên nhân là do dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Giá thịt lợn trong nước không ngừng tăng cao khiến chỉ số giá tiêu dùng tăng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các doanh nghiệp nhập khẩu lợn sống.
Phải tuân thủ các quy định của pháp luật hiện hành về kiểm dịch nhập khẩu.
Bảo đảm an toàn dịch bệnh cho đàn gia súc ở trong nước.
Thực hiện cách ly lợn sống nhập khẩu 30 ngày.
Trước mắt, Việt Nam có thể sẽ nhập khẩu lợn sống từ Thái Lan.